Liên đoàn bóng đá Việt Nam công bố tiếp tục tìm được nhà tài trợ cho các đội tuyển bóng đá quốc gia Việt Nam.
Trong đó có đội tuyển quốc gia nam nữ Việt Nam, đội tuyển U23 Olympic Việt Nam.
Đây là động lực rất quan trọng để các đội tuyển tiếp tục chinh phục các đấu trường lớn, quan trọng trong thời gian tới.
Cao Việt Nam trở thành nhà tài trợ cho đội tuyển quốc gia nam và nữ Việt Nam cùng U23 Olympic.
Với sự hỗ trợ kịp thời này, đội tuyển sẽ được tạo động lực, chuẩn bị tốt hơn cho việc thực hiện các nhiệm vụ.
Cũng trong chiều nay, tuyển Việt Nam đã có buổi tập trên sân của Trung tâm Đào tạo bóng đá Việt Nam.
Để chuẩn bị cho trận đấu vòng loại World Cup 2022 gặp đội tuyển Malaysia vào ngày 10 tháng 10 tới.
Sau đó sẽ di chuyển sang Indonesia để thi đấu trận kế tiếp gặp đội tuyển Indonesia vào ngày 15 tháng 10.